Hôm nay 27 tháng 7 cũng là ngày cả đất nước kỷ niệm 70 năm ngày Thương binh Liệt sĩ.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi dành ít phút để nhìn lại sự khốc liệt của chiến tranh.
Và cũng để thấy được sức sống và những tình cảm thiêng liêng mạnh mẽ vượt lên trên cả mưa bom bão đạn trong phóng sự sau đây.
Mùa hè năm 1972, thành cổ Quảng Trị diễn ra chiến dịch 81 ngày đêm huyền thoại của quân và dân Việt Nam.
Để chiếm bằng được thành cổ, địch đã điên cuồng đánh phá ngày đêm bằng tất cả các loại hỏa lực.
Trút xuống mảnh đất chưa đầy 3 km vuông trong 81 ngày đêm, 382.000 tấn bom đạn.
Tương đương sức công phá của 7 quả bom nguyên tử mà Mỹ đã ném xuống Nhật Bản năm 1945.
Mỗi chiến sĩ của ta phải hứng chịu 100 quả bom, 200 quả đạn pháo các loại.
Và cũng nơi đây có hàng vạn chiến sĩ đã chiến đấu quả cảm, anh dũng hy sinh.
Các anh đã hóa thân vào từng tấc đất, máu của các anh đã hòa vào sông nước.
Để nhà thơ Trần Bạch Đằng đã viết nên những câu thơ bất hủ.
Hễ có Việt Nam, có cổ thành, kết vòng hoa lửa nối Khe Sanh.
Huân chương khó đủ từng viên gạch, tấc đất từng giây, mỗi lá cành.
Ông Nguyễn Văn Hợi, thương binh hạng 1/4, một chiến sĩ thuộc tiểu đoàn K3 Tam Đảo anh hùng.
Đơn vị đã anh dũng chiến đấu bảo vệ thành cổ.
Quảng Trị trong 81 ngày đêm lịch sử.
Và ông cũng là người đã mang theo biết bao kỷ niệm về đồng chí, đồng đội của mình.
Ngày 12 tháng 6 năm 72, khi mà Bộ Tư lệnh Chiến dịch quyết định tăng cường cái tiểu đoàn cho chúng tôi về cái bộ đội địa phương tỉnh Quảng Trị.
Tức là mang tên mới là tiểu đoàn K3 Tam Đảo đấy.
Trong cái tổ đảng 4 người thì anh Lê Binh Chủng làm tổ trưởng.
Chúng tôi thì có một cái hẹn ước nhau.
Tức là ai mà nhận được thư trước là đọc cái ngày 18 tháng 6.
Thì tôi nhận được cái hai lá thư của chị Biển Khơi gửi cho anh Trục.
Trong cái thư đấy thì chị Khơi nói với anh Trục.
Chị động viên anh Chụp.
Tức là hãy chiến đấu hy sinh vì Tổ quốc.
Còn hậu phương là có chị ấy.
Và chúng tôi đã tìm gặp bà Phan Thị Biển Khơi.
Người viết lá thư hơn 40 năm về trước.
Được tìm thấy trong hành trang của liệt sĩ Lê Binh Chủng.
Tại thành cổ Quảng Trị.
Người phụ nữ với tấm lòng thủy chung.
Và nghị lực sắt đá kiên cường.
Người phụ nữ Việt Nam.
Có nhiều cái sự hy sinh to lớn.
Hy sinh cả một cuộc đời.
Hy sinh cả một tuổi trẻ.
Để là đảm nhận những cái việc gia đình cho chồng con.
Yên tâm chiến đấu.
Gạt bỏ nước mắt.
Bỏ riêng tư.
Ra.

Phấn đấu trưởng thành.
Để xứng đáng với những người đã khuất.
Bức thư của bà Phan Thị Biển Khơi.
Viết cho liệt sĩ Lê Binh Chủng.
Hiện vẫn nằm trong bảo tàng.
Của khu tưởng niệm Nghĩa trang Thành cổ Quảng Trị.
Như một minh chứng về nỗi đau thời chiến.
Đã đi theo dặm dài.
Đất nước Việt Nam suốt gần nửa thế kỷ.
Hãy yên nghỉ các anh ơi.
Đất nước này.
Tổ quốc này.
Những thế hệ Việt Nam hôm nay.
Sẽ không bao giờ quên ơn các anh.
Mãi tiếp bước để xứng danh.
Truyền thống Việt Nam anh hùng.